Tại bệnh viện Từ Dũ, tp Hcm đã liên tục bị làm phiền bởi các cuộc gọi điện chào mời để mua các sản phẩm dịch vụ mẹ và bé.
Cho thấy là thông tin của những sản phụ này đã bị lộ lọt.
Trên trang fanpage của Bệnh viện Từ Dũ, ngay phía dưới thông báo của bệnh viện cảnh báo về việc giả danh giới thiệu dịch vụ sinh trắc vân tay cho bé.
Là hàng loạt ý kiến phản ánh của các sản phụ về việc bị các cuộc gọi quảng cáo làm phiền.
Bữa vừa sinh xong về phòng là có người gọi, xuất viện về nhà gọi tiếp có cả.
Nhắn quảng cáo các thứ. Hôm trước vừa xuất viện về nhà là có bên spa tự xưng bệnh viện Từ Dũ gọi suốt, đã từ chối rồi mà cứ gọi mãi không thôi.
Tôi đi sanh cách đây 10 năm cũng bị gọi, đề nghị bệnh viện xem lại khâu nhân sự để lộ thông tin khách hàng.
Ngay sau khi nhận được thông báo phản ánh, Bệnh viện Từ Dũ đã tổ chức rà soát lại quy trình để làm rõ nguyên nhân.
Theo lãnh đạo bệnh viện, dữ liệu bệnh nhân là hồ sơ mật.
Vì vậy, nhân viên y tế phải được cấp quyền mới có thể truy cập vào một phần hồ sơ dữ liệu.
Tuy nhiên, việc rò rỉ thông tin vẫn có thể xảy ra do các nguyên nhân như việc chia sẻ dịch vụ tiện ích, khai báo thông tin khi nhận khuyến mãi. Chỉ có việc này.
Hiện tại, vụ việc đang được Bệnh viện Từ Dũ tiếp tục làm rõ và yêu cầu các đối tác giả soát quy trình bảo mật hồ sơ thông tin người bệnh.
Bên cạnh đó, bệnh viện cũng cảnh báo các sản phụ và người nhà.
Nên thận trọng khi chia sẻ thông tin.
Thoại cho người khác để tránh bị mất thông tin. Thưa quý vị, chuyển đổi số là một trong những yêu cầu tất yếu đang được đặt ra với nhiều ngành nghề, lĩnh vực, trong đó có ngành y tế.
Việc áp dụng công nghệ thông tin vào nhiều mặt, trong đó có công tác quản lý hồ sơ bệnh án.
Sẽ tạo ra một bước chuyển lớn cho các bệnh viện và cơ sở khám chữa bệnh.
Tuy nhiên thì việc đảm bảo an toàn thông tin cũng là vấn đề quan trọng.
Cần phải được các bệnh viện, các cơ sở khám chữa bệnh đặc biệt quan tâm.
Để đảm bảo cho các hoạt động y tế được chuyển lên môi trường mạng.
Và tiếp theo, tiểu mục vấn đề và chính sách sẽ có cuộc trao đổi ngắn.
Với ông Nguyễn Minh Đức, chuyên gia an ninh mạng về vấn đề này. Trước tiên xin cảm ơn ông đã dành thời gian tham gia chương trình ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân. Vâng thưa ông, theo dõi câu chuyện vừa xảy ra ở bệnh viện Từ Dũ thì ông có nhận định như thế nào? Và
Câu chuyện này thì các bệnh viện cũng như là các cơ sở khám chữa bệnh cần phải tăng cường trách nhiệm của mình trong việc đảm bảo an toàn thông tin của bệnh nhân như thế nào? Vâng, tôi nghĩ ở đây thì là nếu thì đứng từ góc nhìn trách nhiệm thì chắc chắn là nó sẽ là một phần trách nhiệm rất lớn của bệnh viện.
Cái quan niệm về vấn đề bảo vệ dữ liệu ở Việt Nam mà chưa thực sự là rõ ràng.
Cho nên là cái ý thức cũng như là cái quan tâm và đầu tư đến việc bảo vệ chống lộ lọt dữ liệu.
Của các cái cơ sở y tế và các bệnh viện thì thực sự là chưa được đầu tư.
Nếu mà so sánh với các cái khu vực khác, chẳng hạn như ở Mỹ, họ có cái tiêu chuẩn là HIPAA.
Cho cái việc yêu cầu các cơ sở y tế bảo vệ dữ liệu về bảo hiểm và dữ liệu y tế của người dân.
Thì người ta quan niệm rất là rõ là dữ liệu về của thông tin của bệnh nhân là của thuộc về bệnh nhân.
Còn ở Việt Nam thì nó sẽ ngược lại, đó là dữ liệu của bệnh nhân lưu ở bệnh viện thì là thuộc bệnh viện.
Ngay cái việc quan niệm dữ liệu như thế thôi là chúng ta đã thấy là cái việc ứng xử với những dữ liệu đó.
Đã hoàn toàn là khác nhau rồi.
Việc chuyển đổi số trong ngành y tế cũng đang là một trong những cái yêu cầu cấp bách.
Và trong đó thì.
Có cái việc triển khai hồ sơ bệnh án điện tử hay là kết nối liên thông chia sẻ dữ liệu thông tin.
Vậy thì theo ông, cái việc này sẽ đem đến những cái hiệu quả như thế nào trong cái công tác quản lý dữ liệu thông tin?
Tại các bệnh viện và các cơ sở khám chữa bệnh?
Tôi nghĩ rằng là về mặt liên thông và về chuyển đổi số thì đấy là cái xu thế tất yếu.
Vì tất cả các hoạt động bây giờ không chỉ ghi trên giấy tờ nữa.
Tuy nhiên thì chúng ta cũng nên lưu ý một chút là cái vấn đề về dữ liệu của bệnh nhân y tế.
Nó cũng là một trong dữ liệu rất là nhạy cảm.
Và việc chia sẻ giữa các bác sĩ với nhau hay là trong cùng một bệnh viện giữa các khoa với nhau.
Cũng đã là những cái có thể người ta sẽ phải cân nhắc để phân quyền.
Và có thể chia sẻ với những các cái cơ sở y tế khác nữa.
Thì đấy là những cái mà chúng ta có thể cần phải làm rõ.
Tuy nhiên thì nếu như những dữ liệu đấy không được giám sát cho việc phân quyền.
Và nó để cái việc kết nối liên thông một cách lỏng lẻo.
Thì hoàn toàn có thể là rất dễ có thể xảy ra cái việc là dữ liệu bị lạm dụng.
Và cái việc lộ lọt.
Có thể còn dễ hơn.
Chính vì vậy cho nên tôi nghĩ là đi cùng với cái xu hướng phát triển.
Của ngành công nghệ áp dụng cho mảng y tế và chuyển đổi số.
Cũng như là liên thông với các cơ sở.
Thì cái việc đảm bảo an toàn và bảo vệ quyền riêng tư và bí mật dữ liệu.
Thì càng cần phải được xem trọng.
Bên cạnh những yếu tố kỹ thuật như ông vừa phân tích.
Thì câu chuyện nhân lực cũng cần phải được các bệnh viện.
Cũng như là các cơ sở khám chữa bệnh chú trọng như thế nào?
Trong công tác bảo mật và đảm bảo an toàn thông tin hiện nay?
Mỗi một cái nhân viên ở các vị trí khác nhau.
Người ta cũng đều phải được đào tạo để hiểu về cái nền tảng hệ thống đó.
Đồng thời là đứng cái góc nhìn của một người làm về an toàn thông tin.
Thì tôi nghĩ rằng là chúng ta cũng sẽ phải có những cái khóa.
Hoặc là những cái giờ để đào tạo.
Để cho các nhân viên trong các cơ sở y tế.
Người ta hiểu về cái vai trò và ý thức của việc bảo vệ dữ liệu của cá nhân.
Của các bệnh nhân.
Để tránh cái việc là có thể bị lạm dụng.
Chẳng hạn như cung cấp tài khoản của mình cho người khác.
Hay là đặt mật khẩu yếu.
Hoặc là có thể là họ tải những cái dữ liệu của bệnh nhân về cung cấp cho người khác.
Khi người ta chưa biết và chưa có ý thức.
Thì hoàn toàn có thể sẽ bị lạm dụng và có thể sẽ vô tình trở thành tiếp tay cho những cái kẻ bán.
Một lần nữa xin cảm ơn những phân tích vừa rồi của ông.
Xin cảm ơn.
Còn 16,7 triệu mũi tiêm vaccine COVID-19 chưa có dữ liệu.
Bộ Y tế yêu cầu đẩy nhanh cập nhật.
Đây là nội dung sẽ có trong cụm tin chính sách ngay sau đây.
Bộ Y tế vừa có văn bản đề nghị UBND các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Giao tổ công tác đề án 06 cấp tỉnh thực hiện một số nội dung.
Cụ thể, chỉ đạo các cơ sở tiêm chủng trên địa bàn.
Quản lý nhập dữ liệu các mũi tiêm còn thiếu lên nền tảng quản lý tiêm chủng covid mười chín.
Số liệu tính đến ngày 23 tháng 8 năm 2022.
Hiện còn 16,7 triệu mũi tiêm.
Hàng ngày báo cáo kết quả cho công an cấp xã, phường trước 16 giờ.
Để tổng hợp báo cáo tổ công tác đề án 06 của chính phủ.
Đầu mối nhận báo cáo là Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an.
Thời gian hoàn thành trước ngày 10 tháng 9 năm 2022.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đang lấy ý kiến các bộ ngành để trình Thủ tướng Chính phủ.
Đề xuất nghỉ Tết Nguyên đán.
Theo đó, đưa ra hai phương án nghỉ 7 ngày hoặc 9 ngày.
Trong hai phương án, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đề xuất nghỉ dịp Tết âm lịch theo phương án 1.
Phương án này đảm bảo tổng số ngày nghỉ liên tục không quá dài 7 ngày.
Đồng thời đảm bảo hài hòa thời gian nghỉ trước và sau Tết.
Sau 2,5 ngày mở cổng thanh toán trực tuyến, đến 18 h ngày 26 tháng 8 năm 2022.
Đã có hơn 1/3 số thí sinh thực hiện thanh toán trực tuyến thành công lệ phí đăng ký xét tuyển.
Để đảm bảo thuận lợi cho thí sinh thực hiện thanh toán trực tuyến.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã phối hợp với Văn phòng Chính phủ, cơ quan quản lý Cổng Dịch vụ Công Quốc gia.
Và 15 ngân hàng và tổ chức trung gian thanh toán trong phân luồng hỗ trợ thí sinh trong thực hiện các thủ tục.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm lại một số nội dung đáng chú ý trên các báo số ra trong tuần qua.
Các thành viên Hội đồng tư vấn đặc xá.
Nhất là Bộ Công an, các trại giam triển khai nhiệm vụ nghiêm túc, đúng pháp luật, đúng tiến độ, bảo đảm công khai, dân chủ, đúng pháp luật.
Đây là đánh giá của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, trưởng ban chỉ đạo cải cách tư pháp Trung ương.
Chủ trì buổi làm việc với Thường trực Hội đồng Tư vấn Đặc xá.
Thông tin đăng tải trên báo Công an Nhân dân online.
Chủ tịch nước cũng đánh giá cao Hội đồng tư vấn đặc xá, các tổ công tác liên ngành về đặc xá.
Đã kịp thời tham mưu với chính phủ, các địa phương tổ chức triển khai quyết định đặc xá năm 2022.
Nghiêm túc, kịp thời, đúng pháp luật, đề nghị các thành viên hội đồng tư vấn đặc xá phải gương mẫu.
Thực thi đúng thẩm quyền, thể hiện rõ kỷ cương phép nước, tuyệt đối không để xảy ra dư luận không tốt trong quá trình triển khai công tác đặc xá.
Bảo đảm tiến độ theo kế hoạch, tiếp tục kiểm tra giám sát, không bỏ sót người đủ tiêu chuẩn.
Và cũng không để lọt những người không đủ tiêu chuẩn, điều kiện vào danh sách đặc xá.
Chủ tịch nước chỉ đạo sau khi Hội đồng tư vấn đặc xá trình hồ sơ đề nghị đặc xá.
Văn phòng Chủ tịch nước phối hợp rà soát hồ sơ một lần nữa trước khi trình Chủ tịch nước để tránh xảy ra sai sót.
Báo Lao động số ra trong tuần thông tin, thời gian gần đây nổi lên tình trạng nhiều người bị lừa bán ra nước ngoài.
Bị bóc lột sức lao động vì tin vào lời hứa đi làm việc nhẹ lương cao.
Cơ quan công an đã vạch trần thủ đoạn của các đối tượng và cảnh báo tới người dân.
Lãnh đạo Cục Cảnh sát Hình sự chỉ ra 3 lý do để người dân cảnh giác phòng ngừa trước các thủ đoạn lừa đảo trên.
Thứ nhất là người lao động phải biết được trình độ năng lực của mình.
Với những kỹ năng kinh nghiệm đó liệu có được trả mức lương như hứa hẹn hay không?
Thứ hai là việc xuất cảnh từ Việt Nam sang nước khác không làm thủ tục.
Không có hộ chiếu mà đi theo một đường bất hợp pháp thì phải biết đây là hành vi vi phạm pháp luật nên phải cảnh giác.
Lý do thứ ba là bản thân người lao động lại đi tin vào người mình không hề quen biết trên mạng xã hội.
Không có gì bảo đảm thì rất dễ bị các đối tượng xấu lừa đảo.
Báo Kinh tế và Đô thị số ra trong tuần đăng tải bài viết có nhan đề.
Gói hỗ trợ lãi suất 2%, doanh nghiệp khó vay vốn giá rẻ.
Nội dung bài viết đề cập đến việc gần 3 tháng kể từ khi Nghị định số 31 năm 2022 của Chính phủ.
Hỗ trợ lãi suất 2% cho hộ kinh doanh, hợp tác xã, doanh nghiệp nhưng mới chi được 1 tỷ đồng.
Trong số 40.000 tỷ đồng, nhiều đơn vị loay hoay không biết cách nào để tiếp cận được với gói hỗ trợ lãi suất 2% một năm.
Trong khi thực tế, hàng loạt doanh nghiệp đang rất khó khăn sau 2 năm bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh COVID-19.
Từng ngày mong mỏi được tiếp sức. Các chuyên gia cho rằng sức ép tài chính với doanh nghiệp là rất lớn.
Việc bảo đảm nguồn vốn cho doanh nghiệp từ nay đến cuối năm và giai đoạn sau này là rất quan trọng.
Chính phủ cần đẩy mạnh triển khai chương trình hỗ trợ phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Khai thông gói hỗ trợ lãi suất tín dụng 2%.